Ngày 7 tháng 6 tại khu vực biển Cửa Hội, ông Trần Văn Trung, chủ một doanh nghiệp hoạt động trong cảng cá Cửa Hội.
Đã phát hiện một cá thể rùa nặng 10 kg. Khi phát hiện đây là động vật biển quý hiếm.
Ông Trần Văn Trung đã báo với ban quản lý cảng cá.
Ngày 8 tháng 6 tại vùng biển Cửa Hội, thị xã Cửa Lò, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban Quản lý Cảng cá Nghệ An, đồn biên phòng Cửa Lò, Bến Thủy và Ủy ban Nhân dân phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Cùng ngư dân đã tiến hành thả cá thể rùa về biển.